Cũng liên quan đến tình hình Trung Đông, nhiều hoạt động biểu tình phản đối xung đột Israel-Hamas.
Cũng như kêu gọi ngừng bắn đã diễn ra tại nhiều nước trên khắp thế giới trong ngày hôm qua 18 tháng 11.
Các cuộc biểu tình này diễn ra trong bối cảnh xung đột này đã bước sang tuần thứ 6 và chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tại Israel, khoảng 200 người biểu tình trong ngày 18 tháng 11 đã tập trung tại một công viên ở thành phố ven biển.
Tel Aviv kêu gọi chính phủ lựa chọn giải pháp hòa bình cho xung đột ngày càng leo thang.
Những người biểu tình mang theo biểu ngữ đòi chính phủ phải ngay lập tức chấm dứt cuộc chiến và trao đổi số con tin.
Còn tại Berlin, dưới sự giám sát của lực lượng cảnh sát và an ninh Đức.
Khoảng 2.500 người đã xuống đường tham gia tuần hành và biểu tình ôn hòa để thể hiện sự ủng hộ người dân Palestine.
Những người biểu tình dương cao biểu ngữ và hô vang khẩu hiệu yêu cầu chính phủ Israel.
Phải có động thái ngăn chặn xung đột leo thang tại dải Gaza.
Cùng ngày, hàng nghìn người dân Pháp cũng đã tham gia tuần hành ở thủ đô Paris để bày tỏ ủng hộ với người dân Palestine.
Thể hiện tình đoàn kết với những người thiệt mạng, đồng thời kêu gọi chấm dứt xung đột hiện nay.